Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Với tội danh này thì có 12 bị cáo ra hầu tòa. Theo cáo trạng, vì muốn lôi kéo nhiều người, tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Lấy lý do phối hợp với Liên Hợp Quốc xem xét cấp đất cấp nhà, tạo việc làm cho người nghèo.
Các thành viên của tổ chức này là người nước ngoài.
Ở nước ngoài đã chuyển tiền hỗ trợ 12 bị cáo trên.
Ở Việt Nam, mỗi bị cáo đảm trách những nhiệm vụ khác nhau.
Trần Thị Ngọc Xuân gia nhập Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời với bí số A7.
Nữ bị cáo đã lôi kéo, hướng dẫn nhiều người khác cùng đăng ký.
Thành viên tổ chức trên, bị cáo Xuân bàn bạc trao đổi cùng với đồng phạm.
In ấn, phát tán tài liệu.
Quá trình hoạt động, Xuân cùng đồng phạm nhận 300, 400 đô la Mỹ.
Đô la Canada và hơn 3 triệu đồng.
Cùng với Xuân, 11 đồng phạm thực hiện nhiều hoạt động phá hoại sự ổn định.
Và phát triển bền vững của đất nước, gây mất an ninh chính trị.
Tiến tới lật đổ chính quyền nhân dân.
dự kiến phiên xử diễn ra trong hai ngày mười tám và mười chín tháng bốn

Với hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bốn đối tượng là Sùng A Sáy.
Lò Văn Tuấn, Sồng A Phổng và Quảng Văn Phát cùng chú tại xã Ngọc Chiến.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu.
Tỉnh Sơn La ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 1 kg ma túy đá, 6.334 viên ma túy tổng hợp.
Hai xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng.
Tại khu vực biên giới để mang đi tiêu thụ.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, một trận động đất lớn nhất từ trước tới nay.
Vừa xảy ra tại huyện Con Plong.
Cụ thể vào khoảng 12 h 54 phút ngày hôm nay 18 tháng.
4, tại huyện Con Plong đã xảy ra trận động đất mạnh 4,5 độ Richter.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trong ngày, tại huyện Con Plong đã xảy ra 5 trận động đất.
Các trận động đất có độ lớn lần lượt là 2,5, 2,9, 2,6, 4,5 và 3,6 độ Richter.
Theo ghi nhận của Viện Vật lý Địa cầu, trong năm 2000.
Tại huyện Con Plong xảy ra hàng trăm trận động đất có độ lớn không quá 4 độ Richter.
Và không gây rủi ro thiên tai. Đến nay.